Cùng theo dõi phiên chất vấn và trả lời chất vấn trong chiều qua của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cử tri cả nước cũng đã thể hiện rõ sự quan tâm đến vấn đề môi trường.
Cụ thể là các giải trình có liên quan đến sự cố môi trường ven biển miền Trung hồi tháng 4 vừa qua.
Theo dõi phiên chất vấn, người dân cả nước đã thể hiện lo ngại sâu sắc trước mức độ ô nhiễm môi trường.
Cụ thể là sự cố môi trường ven biển miền Trung Formosa hồi tháng 4 vừa qua và xả lũ thủy điện Hố Hô.
Đề nghị Đảng, Nhà nước, các cấp, các ngành trung ương là cần phải có quy hoạch và đồng thời có cái sự giám sát theo dõi.
Làm thế nào có thể là đảm bảo là cái môi trường là không có cái ảnh hưởng đến vấn đề sức khỏe gia đình, nhân dân cũng như xã hội nói chung.
Việc xả lũ là cần phải có một cái thông báo sớm hơn để tối thiểu là mức 1 đến 2 ngày.
Đồng thời là phải có một cái quy trình xả lũ phải rõ ràng.
Từng giờ để người dân biết và chủ động.
Tuy nhiên, nhiều cử tri cho rằng để các phiên chất vấn thực sự hiệu quả.
Thì chính các bộ trưởng phải có cái nhìn thẳng thắn vào vấn đề đang còn tồn tại.
Những đồng chí bộ trưởng, những đồng chí trưởng ngành này.
Thì anh phải là chuẩn bị kỹ và anh phải có cái tâm cái huyết với nhân dân thì anh mới trả lời được.
Và hai, anh đừng có sợ nhân dân là anh dám tiếp nhận cái đó.
Thì tôi cho rằng là nhân dân sẽ biết.
Và sẽ nằm trong những cái hành động của anh trong thời gian sắp tới.
Tôi nghĩ rằng là để nó chất lượng hơn.
Chứ còn bây giờ anh phải nhìn cái mục đích lớn nhất là chính là vì nhân dân.
Chính là vì cái đất nước này tiến lên chứ không phải là vì cái vai.
Với cái ghế bộ trưởng của anh mà các anh trả lời.
Mà vì nhân dân, vì đời sống nhân dân, vì cái sự phát triển của xã hội.
Của đất nước chúng ta thì nó mới có thể chất lượng được.
Tại phiên chất vấn, các vấn đề mà đại biểu nêu ra đều rất cần thiết.
Và liên quan đến sự quản lý, trách nhiệm, xử lý trong ô nhiễm môi trường.
Và giải pháp thích ứng biến đổi khí hậu.
Các bộ ngành cần có sự vào cuộc hơn nữa.
Để vấn đề ô nhiễm môi trường không còn là nỗi lo của người dân.